Hôm nay mùng 10 tháng 6, nắng nóng ở các tỉnh đồng bằng Bắc Bộ và Trung Bộ đã giảm bớt mức độ gay gắt.
Chiều tối và đêm các tỉnh vùng núi và Trung du Bắc Bộ có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa vừa và mưa to.
Tuy nhiên, đợt nắng nóng này còn kéo dài trong nhiều ngày tới.
Ở khu vực Bắc Bộ từ ngày mai 11 tháng 6, nắng nóng gia tăng trở lại và có khả năng kéo dài đến khoảng ngày 13 tháng 6.
Hà Nội có nắng nóng với nền nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 34 đến 36 độ.
Hôm nay chỉ số tia UV ở Hà Nội có giá trị từ 6 đến 8, ở Đà Nẵng có giá trị từ 8 đến 9.
Với mức độ ảnh hưởng nguy cơ gây hại rất cao đối với cơ thể con người khi tiếp xúc trực tiếp với ánh nắng.
Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp kết hợp với hội tụ gió trên mực 1.500 m nên từ chiều và đêm nay.
Ở khu vực vùng núi Bắc Bộ đã có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ ngày nắng, chiều tối có mưa rào và dông rải rác, đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Nhiệt độ giao động từ 31 đến 35 độ C.